Sáng nay, Quốc hội sẽ thảo luận về những nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Trước phiên thảo luận, nhiều đại biểu quan tâm đến các vấn đề về lập luận nâng vốn phê duyệt dự án trọng điểm quốc gia.
Từ 10.000 đến 15.000 tỷ đồng về cách xử lý sai phạm trong đầu tư.
Một đồng tiền vốn của dân thì Quốc hội cũng phải kiểm soát, cho nên không phải là vì nó là lạm phát như thế này rồi như thế kia.
Thế còn 10.000 thì lúc ấy chúng ta đã nhìn thấy rất nhiều dự án mà điển hình.
Ví dụ như dự án đường sắt Hà Đông Cát Linh, Metro Bến Thành Suối Tiên.
Nó đang là những vấn đề mà đặt ra khiến cho các đại biểu Quốc hội không thể yên tâm theo cái đề xuất của chính phủ được.
Thấy hàng tỷ hàng tỷ nó bị thất thoát mà vẫn nhẹ nhàng như không.
Tôi lấy thí dụ là cái câu chuyện đội vốn của các công trình chẳng hạn.
Người ta có thể nói rất đơn giản là tôi không biết, tôi không có kinh nghiệm.
Tôi hạn chế cái điều đó, tôi nghĩ nó phải là một cái trách nhiệm không những của đương sự mà những người bổ nhiệm.
Những người sử dụng những người đó cũng phải chịu trách nhiệm ra.
Tất cả cái gì thiệt hại đều phải có địa chỉ để mà chúng ta quy kết trách nhiệm thì khâu đó chúng ta sẽ khắc phục được.
Chúng ta đều nhìn thấy cái mối quan hệ giữa cái kế hoạch đầu tư công 5 năm với lại cái quyết định dự án đầu tư hàng năm hiện nay.
Vẫn còn đang có những vấn đề vướng mắc và tôi cho rằng là cái điều này chắc là cũng phải tiếp tục điều chỉnh.